Và không có tiền tiêu xài nên đối tượng nảy sinh ý định đi giết người cướp tài sản. Khoảng 23 giờ ngày 21 tháng 8, Bình mang theo một con dao bấm rồi thuê ông Huỳnh Thanh Phong, trú tại phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá hành nghề xe ôm, trở về tuyến đường tránh thành phố Rạch Giá, đoạn qua huyện Châu Thành.
Tại đây, Bình đã dùng dao đâm nhiều nhát làm ông Phong tử vong, rồi cướp xe máy và ví của ông Phong, bên trong có trên 200.000 đồng rồi bỏ trốn.
Xe máy cướp được, đối tượng cầm đồ tại huyện Tân Hiệp được 9 triệu đồng. Khoảng 12 giờ trưa nay, khi đang ngồi chơi game tại phường Vĩnh Lạc, thành phố Rạch Giá thì bị lực lượng cảnh sát hình sự công an tỉnh Kiên Giang bắt giữ.